Chuẩn bị gấp gáp cộng thêm thời tiết đầu hè khắc nghiệt, nhưng tất cả đều không cản được tinh thần quyết tâm của các y bác sĩ.
Tất cả đều xác định đây sẽ là những ngày chiến đấu kiên cường với dịch bệnh, sẽ là những ngày trầm mình trong bộ đồ bảo hộ nóng bức.
Là những lúc lòng trùng xuống vì nhớ con, nhớ nhà, nhưng tất cả vì người bệnh, vì người dân, cần xung phong đến những nơi đất nước cần. Bác sĩ Nguyễn Tấn Hùng, Phó khoa hồi sức tích cực.

Các y bác sĩ đã bắt tay ngay vào thực hiện nhiệm vụ khi đến Bắc Giang để vẹn tròn sứ mệnh sẻ yêu thương, chia khó nhọc.